Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID mười chín.
Tính đến 18 h ngày 21 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 66 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 349 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 327 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 5.724 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 95 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 5.347 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 282 người.